Kim Thảo xin kính chào quý vị khán giả.
Kính thưa quý vị, bước vào thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Khu ủy Sài Gòn Gia Định quyết định đổi tên công an đặc khu Sài Gòn Chợ Lớn.
Thành an ninh T4, tiền thân của lực lượng công an tp Hcm ngày nay.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Vai trò của lực lượng an ninh T4 hết sức quan trọng.
Nói về an ninh T4 là nói về những khoảng lặng.
Những con người cùng những chiến công anh hùng mà ít người biết đến.
Nói về an ninh T4 là nói về những gì mà thế hệ hôm nay không được phép lãng quên. Mỗi khi gần đến dịp kỷ niệm chiến thắng 30 tháng 4 thống nhất đất nước, những người chiến sĩ an ninh T4 lại trở về bên nhau để ôn lại.
các thiên liêng sát cánh sống chiến đấu bên nhau đó
Đội của những năm tháng, của những thời khắc thiêng liêng sát cánh sống chiến đấu bên nhau đó, trong lòng các chiến sĩ mãi vẫn còn vẹn nguyên.
An ninh T4 thì nó cũng là một lực lượng cách mạng trong cuộc chiến tranh vừa qua.
Một lực lượng quan trọng làm nhiệm vụ bảo vệ thành ủy.
Và các lực lượng cách mạng khác ở trong Hoa Lô.
Đồng thời xây dựng lực lượng cơ sở bí mật.
Rồi tuyên truyền vận động.
Nhân dân trên mọi hình thức.
Vừa đấu tranh chính trị vừa đấu tranh vũ trang.
Riêng lực lượng công an an ninh T4 thì nó có một số đội trinh sát vũ trang.
Được thành lập gồm những chiến sĩ dũng cảm.
Tinh thần chiến đấu rất cao, không sợ hy sinh gian khổ.
Trong những năm tháng ác liệt của cuộc chiến.
Ngoài việc bảo vệ Thành ủy Sài Gòn Gia Định và khu ủy tại căn cứ Củ Chi.
Lực lượng an ninh T4 đã khéo léo kết hợp nhiều biện pháp như vận động quần chúng nhân dân nổi dậy phá ấp chiến lược.
Kết hợp với lực lượng điệp báo, xây dựng mạng lưới giao thông liên lạc với nội thành, tuyển lựa cơ sở, mở rộng mạng lưới.
Phối hợp với lực lượng an ninh vũ trang tăng cường diệt ác trừ gian.
Lập được nhiều chiến công vang dội như ám sát tên đại biểu Quốc hội Trần Văn Văn, Thiếu tướng Nguyễn Văn Kiểm.
Riêng việc tổ chức ám sát Trần Văn Hương, Thủ tướng Việt Nam Cộng Hòa, tuy không thành công.
Nhưng đã gây rúng động bộ máy cảnh sát, mật vụ chính quyền Sài Gòn.
Những chiến công vang dội này đã cổ động mạnh mẽ cho phong trào cách mạng trong nhân dân.
Cụ thể như chúng tôi là chủ yếu là người thực hiện, là xây dựng để tạo ra cái phong trào quần chúng nhân dân.
Đi theo cách mạng và cùng với lực lượng cách mạng để giải phóng miền Nam.
Khi chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử bắt đầu.
Lực lượng bộ đội chủ lực giáng những đòn tấn công sấm sét lên các căn cứ chỉ huy của Ngụy.
Phối hợp với các mũi tiến công của quân đội.
Lực lượng an ninh T4 cũng đồng loạt mở các mũi tấn công vào nội đô Sài Gòn như.
Bộ Chỉ huy Cảnh sát Đô Thành, Tổng nhà Cảnh sát huyện.
Và các ty cảnh sát các quận nội đô như Gia Định, quận 11, Tân Bình.
Thì cái ngày đó cô cũng không tin là sẽ có xe tăng, không thấy xe tăng đâu hết.
Nhưng mà đến khi mà 12 giờ đêm á thì xe tăng của mình lại xuất hiện.
Thì cô được phân công là với đồng chí Hạnh á, đi xe trinh sát đầu tiên.
Quanh ra đường Củ Chi thì tụi cô tiếp quản ở bót hàng keo.
Hiện tại bây giờ là công an Bình Thạnh.

Cùng với quân và dân khu Sài Gòn.
Gia Định đã tiêu diệt và.
Làm tan rã một số lượng lớn sinh.
Lực địch và phá hủy nhiều phương tiện.
Chiến tranh của chúng. Lực lượng.
Ta phát triển nhanh chóng cả về.
Số lượng và chất lượng, thu được.
Nhiều kinh nghiệm quý báu, nhất là.
Trong việc đánh giá địch và ta.
Vùng giải phóng được mở rộng.
Quyền làm chủ của nhân dân được củng cố.
Và phát triển. Từ đó.
Tạo ra thế và lực mới cho cách mạng.
Miền Nam tiến tới thắng lợi.